Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 9 tháng 10, UBND tp Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 ngàn đồng.
Đối với một chủ quán cơm tại xã Tân Thành về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Trước đó, một tài xế xe tải dừng xe trước quán cơm trên quốc lộ 14 thuộc ấp 4 xã Tân Thành mua cơm.
Đồng thời xin được ngồi ăn tại quán và được chủ quán đồng ý.
Sau khi ăn xong thì tài xế này tiếp tục chở hàng vào khu công nghiệp Đồng Xoài 1.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch cổng khu công nghiệp Đồng Xoài 1, người này đã được test nhanh.
Và xét nghiệm PCR khẳng định dương tính với SARS cov hai.
Nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã xã Tân Thành và thành phố Đồng Xoài.
Đã tiến hành phong tỏa quán cơm và đưa chủ quán đi cách ly tập trung.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Mỹ Quỳnh tại địa chỉ khu phố 7 phường 3 thành phố Tây Ninh.
Đội quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tp Tây Ninh đã phát hiện 11 nam và ba nữ.
Đang hát karaoke và sử dụng ma túy trái phép.
Cơ sở kinh doanh quán karaoke trên do bà Trần Thị Thu Nguyệt Thanh trú tại phường 4 thành phố Tây Ninh làm chủ.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ một bịch ni lông nhỏ chứa ma túy và một đĩa sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh tất cả khách và nhân viên cơ sở, phát hiện 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm của cơ sở với các lỗi.
Cơ sở kinh doanh không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh.
Theo quy định phòng chống dịch covid mười chín để người khác lợi dụng cơ sở kinh doanh sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời lập biên bản vi phạm hành chính 7 đối tượng để sử dụng trái phép chất ma túy để xử lý theo quy định.
Tám đối tượng đang có hành vi đánh bạc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam tạm giữ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tổng hợp đã phối hợp với công an thị trấn Bình Mỹ, Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Tiến hành mật phục và bắt quả tăng 8 đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức chơi liêng.
Tại nhà của Lê Văn Hải, chú tại thị trấn Bình Mỹ, Bình Lục.
Trong thư gửi Công an tỉnh Đồng Nai, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc khẳng định.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự chủ động, quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Đồng Nai.
Trong việc triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện phương án phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm.
Triệt phá đường dây lợi dụng biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 để mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy vào trong nước.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, tại địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Xuân Lộc.
Và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ hơn 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng cực lớn, được các đối tượng đưa từ nước ngoài vào Việt Nam tiêu thụ, hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi.

Cùng với việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin tạo điều kiện thuận lợi trong hoạt động lưu thông hàng hóa, giữ vững địa bàn an toàn, các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh vẫn duy trì nghiêm công tác kiểm soát người và phương tiện, góp phần ngăn chặn nguy cơ dịch COVID-19 xâm nhập.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trạm thu phí cầu Bạch Đằng, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Càng về khuya, mật độ xe tải vận chuyển hàng hóa càng tăng cao.
Từ nguồn tin trinh sát, lực lượng chức năng đã phát hiện và ngăn chặn xe tải biển kiểm soát 98H 00489 chở gia súc gia cầm lưu thông tuyến Bắc Giang Cẩm Phả do lái xe Vi Văn Phong, sinh năm 1981, địa chỉ Tân Yên, Bắc Giang điều khiển, chở theo 4 người trốn trong khoang chứa hàng.
Hòng trốn tránh việc kiểm soát dịch COVID-19 trước khi đi vào Quảng Ninh.
Các lực lượng tại chốt thì luôn luôn tập trung 24 trên 24 giờ, sẵn sàng chủ động.
Và cảnh giác với tất cả các phương tiện vận tải di chuyển vào tỉnh Quảng Ninh, kiểm soát chặt chẽ và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm phòng chống dịch.
Trong thời gian khoảng 5 tháng thì các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt đã điều tra, phát hiện, xử lý 6 vụ, 7 đối tượng khởi tố về hình sự.
Và phát hiện xử lý vi phạm hành chính đối với trên 70 đối tượng, xử phạt vi phạm hành chính gần 800 triệu đồng.
Liên quan đến các hành vi vi phạm về phòng chống.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên đèo Hạ My, quốc lộ 279, giáp ranh giữa Quảng Ninh và Bắc Giang.
Bình quân mỗi ngày có trên 300 lượt phương tiện vận chuyển hàng hóa qua lại, tập trung chủ yếu trong khung thời gian từ 20 giờ hôm trước đến 3 giờ sáng hôm sau.
Với phương châm nới lỏng nhưng không buông lỏng, bất chấp địa hình phức tạp, thời tiết khắc nghiệt.
Cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, quân sự và y tế vẫn luân phiên thường trực 24 trên 24, kiểm soát tất cả người và phương tiện qua lại.
Phòng ngừa dịch bệnh xâm nhập, bảo đảm khép kín địa bàn. Công an thành phố Hạ Long đã huy động các lực lượng phối hợp với lại phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt và các cái lực lượng khác thành lập 3 chốt phòng chống Covid, 2 chốt ở trên tuyến đường bộ và 1 chốt ở trên tuyến đường thủy nội địa. Tất cả người và phương tiện trước khi vào thành phố Hạ Long đều được kiểm soát. Ngoài ra thì chúng tôi cũng bố trí các cái tổ công tác tuần tra.
Kiểm soát trên các tuyến đường vào thành phố để xử lý nghiêm tất cả các phương tiện vi phạm về phòng chống dịch.
Cùng với việc duy trì kiểm soát người và phương tiện tại các cửa ngõ giao thông.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh cũng đã phát động phong trào.
Toàn dân giám sát, tố giác các hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch.
Qua đó đã phát hiện và kịp thời xử lý nhiều phương tiện vận chuyển hàng hóa từ địa phương khác vào Quảng Ninh.
Lợi dụng luồng xanh vi phạm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Thơ sinh năm 1985 về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an thành phố Cần Thơ.
Phát hiện chủ tài khoản Facebook cá nhân Minh.
Long Võ Hoàng Thơ đã đăng tải nhiều bài viết xuyên tạc chống phá đảng nhà nước.
Phá hoại khối đại đoàn kết dân tộc, ảnh hưởng xấu trong đời sống xã hội.
Tại cơ quan điều tra, Thơ đã thừa nhận hành vi đăng 47 bài viết có nội dung như trên.
Bằng tài khoản Facebook cá nhân Minh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định Thơ đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận để đăng tải.
Chia sẻ trên Facebook nhiều bài viết có nội dung xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, danh dự uy tín của các cá nhân là cán bộ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bài viết và bình luận của đối tượng Thơ đã tạo ra một diễn đàn trên mạng xã hội.
Do nhiều đối tượng xấu phản động trong và ngoài nước tham gia nhằm mục đích tuyên truyền.
Xuyên tạc, chống phá chế độ, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội của thành phố Cần Thơ nói riêng và đất nước nói chung.
Võ Hoàng Thơ từng công tác trong lĩnh vực báo chí.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra xử lý theo pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá một đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán lô đề trên mạng viễn thông với số tiền giao dịch gần 2 tỷ đồng.
Do Phạm Ngọc Long trú tại phường Xuân Lâm, thị xã Nghi Sơn cầm đầu.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Phạm Ngọc Long và năm đối tượng khác trong đường dây đánh bạc này.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hàng chục máy điện thoại di động.
Và nhiều bảng ghi lô đề.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ đầu tháng 8 năm 2021 đến khi bị phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Long và hàng chục đối tượng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn đã tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán lô đề qua mạng xã hội như Zalo, Messenger và tin nhắn SMS trên điện thoại.
Với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Một đối tượng cướp tài sản có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, bỏ trốn khi đang chờ giám định tâm thần.
Tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bị Công an tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Đối tượng là Chu Quang Sáng, thường trú tại thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào ngày 29 tháng 9, Chu Quang Sáng là bị can có lệnh tạm giam do công an huyện Chơn Thành.
Tỉnh Bình Phước khởi tố về hành vi cướp tài sản, được đưa đến nhập viện tại Viện Pháp y Tâm thần.
Trung ương Biên Hòa.
Phường Tân Phong tp Biên Hòa để giám định tâm thần.
Vào dạng sáng ngày 4 tháng 10, Sáng đã lợi dụng lúc đi vệ sinh thì khoét tường chui ra ngoài bỏ trốn.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã phối hợp với các lực lượng.
Chức năng công an tỉnh Bình Phước khám nghiệm hiện trường, điều tra truy bắt đối tượng.
Sau 3 ngày, lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Phước đã bắt được Sáng khi đang lẩn trốn.
Ở bến xe miền Đông tp hcm.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày càng nhiều và có nhiều diễn biến phức tạp với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi có xu hướng đan sen.
Kết hợp giữa nhiều hình thức lừa đảo khác nhau.
Trong đó thì có những vụ án lừa đảo trên không gian mạng gây thiệt hại lớn về tài sản.
Và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây.
Đây là đối tượng Lê Văn Bình ở xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn lên mạng xã hội, lấy ảnh của người khác làm ảnh đại diện trang Facebook của mình.
Sau đó mạo danh để hỏi vay tiền. Bình đã dễ dàng lừa đảo chiếm đoạt 13,5 triệu đồng.
Của hai nạn nhân ở xã Tây Hồ, huyện Thọ Xuân.
Cũng với thủ đoạn lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Thị Tâm ở xã Hoàng Đạt, huyện Hoàng Hóa còn tinh vi và manh động hơn.
Khi lên mạng xã hội đặt mua giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả mang tên mình.
Sau đó lừa bán đất cho nhiều người dân trên địa bàn huyện Hoàng Hóa và thành phố Thanh Hóa.
Để chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Theo số liệu thống kê, chỉ tính riêng từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã liên tiếp nhận điều tra, xác minh và đấu tranh xử lý.
Hơn 100 vụ việc liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng tài sản bị chiếm đoạt trên 100 tỷ đồng.
Bị hại của các đối tượng lừa đảo thường rất đa dạng.
Trong đó, đa phần là phụ nữ và người già trên 60 tuổi.
Cá biệt cũng có trường hợp bị hại là cán bộ của các cơ quan nhà nước.
Mặc dù đã được lực lượng công an cảnh báo liên tục.
Sự chủ quan và thiếu cảnh giác đề phòng.
Nên vẫn có nhiều người dễ dàng sập bẫy các đối tượng lừa đảo.
Đặc biệt là có cái sự phối hợp với tất cả các cơ quan ban ngành.
Từ tuyên truyền dán tờ rơi, tuyên truyền trên mạng xã hội và đến từng nhà dân.
Tuy nhiên là người dân là rất chủ quan và cũng như là không có cái việc xác minh thông tin.
Trước khi là thực hiện các biện pháp giao dịch.
Đề nghị với người dân là nếu có phát hiện những trường hợp.
Hoặc là những cái hành vi có cái thủ đoạn nêu trên thì phải nhanh chóng báo cáo đến cơ quan công an gần nhất.
Trước những diễn biến phức tạp và hoạt động ngày càng tinh vi của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ, quyết liệt của lực lượng công an.
Mỗi người dân cần phải đề cao tinh thần cảnh giác.
Thường xuyên cập nhật các thông tin về tội phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhất là thủ đoạn hoạt động phạm tội để nâng cao nhận thức.
Tự phòng tránh và bảo vệ tài sản của mình, không để tội phạm lợi dụng hoạt động lừa đảo.